Theo quy định của từng quốc gia xuất khẩu đó. Thế cho nên là vì vậy thì các doanh nghiệp hiện nay họ chú tâm không chỉ về mặt chất lượng mà họ còn từ bao bì, mẫu mã cho đến các cái sản phẩm mà theo tiêu chuẩn trong cuộc chơi của cạnh tranh của toàn cầu. Trên thế giới, từ năm 2005, Liên minh châu Âu đã quy định bắt buộc truy xuất nguồn gốc cho các nước thành viên.
Tháng 1 năm 2011, Mỹ ban hành đạo luật hiện đại hóa an toàn thực phẩm để điều chỉnh cách thức trồng, thu hoạch và chế biến thực phẩm.
Từ năm 2010, Thái Lan ban hành chuẩn quốc gia về truy xuất nguồn gốc điện tử đã giúp thúc đẩy tiêu dùng các sản phẩm nông nghiệp tốt hơn rất nhiều.
Hiện nay, rất nhiều nước trên thế giới đã đưa việc quản lý truy xuất nguồn gốc nông sản thành đạo luật bắt buộc.
Tại Việt Nam, bao bì thường không thể hiện đầy đủ những thông tin về nguồn gốc sản phẩm, đặc biệt là quá trình sản xuất, nguồn gốc nguyên liệu làm nên sản phẩm.
Bằng công nghệ truy xuất nguồn gốc, các doanh nghiệp có thể cung cấp nhanh đến người tiêu dùng những thông tin chi tiết hơn về xuất xứ sản phẩm.
Như nơi sản xuất, nơi đóng gói, dùng nguyên liệu gì, nếu là sản phẩm nông sản thì dư lượng thuốc trừ sâu là bao nhiêu, có sử dụng phân bón hóa học hay kháng sinh hay không.
Thậm chí các thông tin về ngày tháng, thời gian thu hoạch, lưu kho và xuất đi cũng có thể được nhà sản xuất cung cấp thông qua công nghệ truy xuất nguồn gốc.
Như vậy, bằng truy xuất nguồn gốc, người tiêu dùng có thể có thêm nhiều thông tin về sản phẩm mình mua sắm và hạn chế nạn mua phải hàng kém chất lượng, hàng giả, hàng nhái.
Nói tóm lại, công nghệ truy xuất nguồn gốc khiến cho mọi dữ liệu liên quan đến quá trình tạo ra thành phẩm đều được công khai minh bạch.
Mới đây, luật trồng trọt được Quốc hội thông qua đã có hiệu.
luật được thi hành từ ngày một tháng một năm hai nghìn hai mươi
Tuy nhiên, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đang trong quá trình hoàn thiện và ban hành các quy định để hướng dẫn thực hiện Điều 64 về việc cấp và quản lý mã số vùng trồng.
Luật được đưa ra với mục tiêu tìm giải pháp đưa hoạt động truy xuất nguồn gốc đi vào quy củ, minh bạch, giúp cho người tiêu dùng yên tâm sử dụng những sản phẩm có nguồn gốc rõ ràng và chất lượng được bảo đảm.
Giúp ngăn chặn hành vi gian lận thương mại, đáp ứng nhu cầu của người tiêu dùng trong nước.
Đồng thời giúp sản phẩm nông sản của Việt Nam có được tấm vé thông hành xuất khẩu ra thế giới.
Trong mấy năm gần đây, việc quản lý và kiểm soát của Việt Nam truy tìm nguồn gốc sản phẩm nông nghiệp chưa được yêu cầu chặt chẽ vì nhiều lý do như sản xuất manh mún.
Trình độ năng lực quản trị của người nông dân, hộ buôn bán nhỏ chưa được nâng cao, các công cụ để thực hiện việc lưu trữ thông tin chủ yếu là ghi chép sổ tay.
Cùng với đó, các chi phí in ấn tem nhãn, bao bì để phản ánh thông tin đến người tiêu dùng còn khá cao và phiền phức.
Hệ thống trang thiết bị quản lý của các cơ quan nhà nước vẫn thủ công, chưa thay đổi nhiều, không bắt kịp được tốc độ phát triển và yêu cầu hội nhập của thị trường.
Vì vậy, việc dán tem truy xuất nguồn gốc với doanh nghiệp xuất nhập khẩu, phân phối lưu thông hàng hóa nông sản sẽ là nền tảng để xây dựng thương hiệu. Chúng tôi nghĩ rằng là trong năm tới thì sẽ nhiều các.
Từ thực tế trên có thể khẳng định, truy xuất nguồn gốc không chỉ giúp ngăn chặn các hành vi gian lận thương mại mà còn giúp phát hiện điểm không hợp lý để các doanh nghiệp Việt chủ động cải tiến, khắc phục, tăng năng suất, chất lượng và đặc biệt giúp cho doanh nghiệp tiến thêm một bước trong việc thâm nhập vào chuỗi giá trị toàn cầu, nâng cao vị thế của sản phẩm Việt Nam là nền tảng để xây dựng thương hiệu.